Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ vụ cháy tại địa bàn xã Vĩnh Lộc B.
Vụ cháy xảy ra lúc rạng sáng ngày 15 tháng 4 tại xưởng gỗ nằm trong con hẻm đường liên khu 12, xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh.
Lúc hơn 2 giờ sáng, mọi người hô hoáng huy động bình chữa cháy, kéo vòi nước, máy dập lửa, đồng thời gọi báo cơ quan chức năng.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Bình Chánh điều nhiều xe cùng cán bộ, chiến sĩ đến hiện trường.
Lúc này, lửa đã bao trùm xưởng gỗ, lính cứu hỏa chia ra nhiều hướng để tiếp cận, khống chế đám cháy.
Khoảng 4 giờ sau, lực lượng chữa cháy mới dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Ghi nhận tại hiện trường, xưởng gỗ có diện tích hơn 100 m hai bị lửa thiêu rụi hoàn toàn.
Ngoài ra một căn nhà cấp 4 liền kề cũng bị cháy xém.
Theo người dân, xưởng gỗ hoạt động tại đây nhiều năm nay, hằng ngày có khoảng 5 đến 6 người làm bên trong xưởng gỗ này.
Thời điểm xảy ra cháy, xưởng gỗ đóng cửa, bên trong không có người.
Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại từ vụ cháy xưởng gỗ đang được công an điều tra làm rõ.
Từ đầu mùa khô đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra nhiều vụ cháy, trong đó có hơn chục vụ liên quan đến cháy nhà xưởng và sản xuất gỗ.
Liên quan đến vụ việc hai trẻ bị bắt cóc tại phố đi bộ Nguyễn Huệ ngày 3 tháng 4.
Hội Bảo vệ quyền trẻ em Tp Hcm đã cử luật sư tham gia bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho hai nạn nhân.
Từ giai đoạn điều tra cho đến khi kết thúc vụ án.
Công an tp Hcm cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam với đối tượng bắt cóc hai trẻ là Phạm Huỳnh Nhật Vi về tội chiếm đoạt người dưới 16 tuổi.
Vụ việc thêm lời cảnh báo về một nhóm tội phạm mới nhắm đến trẻ em, nhất là trẻ có hoàn cảnh yếu thế không được bảo vệ.
Theo cơ quan điều tra, đối tượng bắt cóc hai bé gái Phạm Huỳnh Nhật Vi đã móc nối với một người nước ngoài.
Tìm trẻ em từ 6 đến 12 tuổi, dùng thủ đoạn để đưa các cháu về nơi ở của mình.
Rồi ép buộc các cháu thực hiện một số hành động có tính chất nhạy cảm.
Sau đó, chụp ảnh gửi cho đối tượng người nước ngoài rồi nhận tiền trả công.
Những đối tượng này thì nó sẽ khai thác vào những cái trẻ em yếm thế.
Tức là những trẻ em có cái vị thế thấp trong xã hội, như là trẻ em lang thang cơ nhỡ, nghèo khó.
Trẻ em này sẽ là trở thành cái đối tượng để chúng thực hiện những cái hành vi xâm hại.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh sẽ phối hợp với các ban ngành đoàn thể kiểm tra và nghiêm cấm.
Sử dụng các trẻ em và người vị thành niên để đi lao động, kiếm tiền tại khu vực nơi công cộng.
Và chúng tôi sẽ xử lý rất nghiêm.
Qua quá trình điều tra làm rõ bản chất vụ án, các lực lượng chức năng đánh giá.
Hiện nay, các đối tượng xấu sử dụng các phương thức dụ dỗ trẻ rất tinh vi.
Lợi dụng sơ hở của gia đình ở nơi công cộng để dẫn dắt trẻ mà không bị phát hiện.
Theo tiến sĩ Đoàn Văn Báu, chuyên gia tâm lý tội phạm.
Lạm dụng xâm hại trẻ hiện nay diễn ra khá phức tạp khi các đối tượng quay phim.
Chụp ảnh, đăng tải trên các trang trực tuyến. Trên thế giới hiện nay có rất nhiều cái web đen chuyên khai thác những cái hình ảnh nhạy cảm.
Thì phải là thành viên, phải đóng phí, nên cái nguồn lợi của nó rất là lớn. Vì vậy chắc chắn rằng không chỉ hiện nay mà trong thời gian tới thì những cái hình thức xâm hại trẻ em này nó sẽ càng phổ biến hơn. Những người mà có con nhỏ thì chúng ta phải cảnh báo, tức là chúng ta phải đặc biệt là hiện nay cái đối tượng đó mới và đối tượng này rất là tinh vi và rất là coi như là chớp nhoáng.
Tức là khi mà chúng ta để chỉ sơ hở một tí thôi, đó tức là đối tượng đã chiếm đoạt, đó đã bắt cóc.
Theo Tổ chức Giám sát Internet IWF, hiện nay các nội dung lạm dụng tình dục trẻ em trực tuyến có dấu hiệu gia tăng.
Trong số những hình ảnh tìm thấy, thì độ tuổi từ 3 đến 6 tuổi chiếm khoảng 50%, 7 đến 10 tuổi chiếm 20%.
Theo các nội dung thì những đứa trẻ bị kẻ lạm dụng.
Từ xa vừa bị ép buộc thực hiện các hành vi.
Thưa quý vị, căn cứ vào kết quả điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Thuận An và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét như sau.
Nguyễn Duy Hưng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Trần Anh Quang, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An về tội đưa hối lộ.
Nguyễn Khắc Mẫn, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Nguyễn Văn Thạo, Giám đốc và Đàm Văn Cường, Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông, nông nghiệp tỉnh Bắc Giang về tội vi phạm quy định về đấu thầu, gây hậu quả nghiêm trọng và nhận hối lộ.
Hoàng Thế Du, trưởng phòng Ban Quản lý Dự án tỉnh Bắc Giang về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh trên, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt các quyết định.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng mở rộng điều tra, làm rõ hành vi vi phạm của các bị can.
Sai phạm tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An và các đơn vị tổ chức cá nhân có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật và thu hồi triệt để tài sản.
Liên quan đến vụ án này, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam cũng vừa ban hành văn bản gửi các sở ban ngành thuộc tỉnh.
Và Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố về phối hợp cung cấp thông tin liên quan đến công ty cổ phần tập đoàn Thuận An.
Yêu cầu các sở ban ngành thuộc tỉnh và Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố khẩn trương chỉ đạo các phòng đơn vị, địa phương liên quan.
Để ra soát các công trình dự án đầu tư trên địa bàn có liên quan đến công ty cổ phần tập đoàn Thuận An như là nhà thầu hay nhà đầu tư.
Báo cáo Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam để tổng hợp báo cáo các cơ quan chức năng theo yêu cầu. Thưa quý vị,
Sau nhiều ngày xét xử công khai thì vào chiều ngày 15 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa cũng đã tiến hành tuyên án đối với 6 bị cáo.
Trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại CDC Khánh Hòa.
Hội đồng xét xử nhận định trong quá trình mua sắm vật tư y tế phục vụ phòng chống dịch, các bị cáo đã vi phạm quy định về đấu thầu.
Thông đồng với các công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển công nghệ ứng dụng Việt Nam, công ty Trường Khuê, cơ sở kinh doanh Phong Phú.
Gây thiệt hại cho nhà nước gần 16 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Huỳnh Văn Dõng, cựu giám đốc CDC Khánh Hòa, lãnh 3 năm 6 tháng tù giam.
Trần Quốc Huy, cựu trưởng phòng tổ chức hành chính CDC Khánh Hòa, lãnh án 1 năm 7 tháng tù giam.
Nguyễn Trường Giang, cựu tổng giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Phát triển Công nghệ ứng dụng Việt Nam, 1 năm 6 tháng tù giam.
Nguyễn Thị Thúy, giám đốc phòng dự án công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển công nghệ ứng dụng Việt Nam, 1 năm 6 tháng tù.
Phan Phương Ngọc, cựu nhân viên khoa dược vật tư y tế CDC Khánh Hòa, 1 năm 3 tháng tù.
Và bị cáo Cao Văn Cường là chủ hộ kinh doanh cơ sở Phong Phú 1 năm 3 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Vào ngày hôm nay, nguồn tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Mở rộng điều tra vụ án nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh vừa khởi tố thêm một giám đốc và một nguyên phó giám đốc về tội nhận hối lộ.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Phan Phú Nguyên, giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên thiết kế ô tô Thống Nhất.
Và Ngô Văn Tiến, nguyên phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Thừa Thiên Huế.
Theo cơ quan điều tra, qua mở rộng điều tra vụ án nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã xác định Nguyễn Phan Phú Nguyên có hành vi giúp sức cùng lãnh đạo trung tâm đăng kiểm.
Nhận hối lộ số tiền hơn 900 triệu đồng và Nguyễn Văn Tiến nhận hối lộ số tiền hơn 64 triệu đồng.
Các bị can này nhận hối lộ nhằm hợp thức một số thủ tục cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường xe cơ giới cải tạo.
Trước đó vào tháng 2 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi tố vụ án, khởi tố 3 bị can.
Gồm giám đốc và hai phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Thừa Thiên Huế về tội nhận hối lộ.
Mặc dù không có công ăn việc làm ổn định và không có bằng cấp.
Thế nhưng Trần Thị Thủy vẫn thông tin tới các bị hại bản thân là luật sư.
Từ đó lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều bị hại thông qua hình thức chạy án.
Và đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an Nghệ An bắt giữ và khởi tố.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Trần Thị Thủy đã xin liên kết với một số công ty văn phòng luật sư.
Làm chức danh giám đốc truyền thông, phó trưởng chi nhánh để tuyên truyền hình ảnh.
Nhưng thực chất là lợi dụng danh nghĩa đó để lừa đảo.
Thủy thông tin tới các nạn nhân là Thủy có mối quan hệ với lãnh đạo cán bộ cơ quan nhà nước.
Hứa hẹn lo cho các bị can, bị cáo được tại ngoại hưởng án treo, giảm nhẹ hình phạt tù.
Thậm chí là chỉ xử phạt hành chính, từ đó lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ tháng 10 năm 2023 cho đến tháng 1 năm 2024.
Các đối tượng đã lừa đảo 8 bị hại trên địa bàn thành phố Vinh và huyện Nghi Lộc.
Với số tiền chiếm đoạt hơn 2 tỷ đồng.
Công an Nghệ An thông báo những ai là nạn nhân của Trần Thị Thủy chưa liên hệ với công an.
Thì nhanh chóng trình báo phòng cảnh sát hình sự công an Nghệ An để được phối hợp và giải quyết.
Ngày 16 tháng 4, nguồn tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Mở rộng điều tra vụ án nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh vừa khởi tố thêm một giám đốc.
Và một nguyên phó giám đốc về tội nhận hối lộ.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Phan Phú Nguyên, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thiết kế ô tô Thống Nhất và Ngô Văn Tiến đều trú tại thành phố Huế, Thừa Thiên Huế.
Nguyên phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Thừa Thiên Huế.
Theo cơ quan điều tra, qua mở rộng điều tra vụ án nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh xác định Nguyễn Phan Phú Nguyên có hành vi giúp sức.
Cùng với lãnh đạo trung tâm đăng kiểm nhận hối lộ số tiền hơn 900 triệu đồng.
Và Nguyễn Văn Tiến nhận hối lộ số tiền hơn 64 triệu đồng.
Các bị can này nhận hối lộ nhằm hợp thức một số thủ tục cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường xe cơ giới cải tạo.
Trước đó vào tháng 2 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi tố vụ án.
Khởi tố ba bị can gồm giám đốc và hai phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Thừa Thiên Huế về tội nhận hối lộ.
Hạ Văn Tâm trú tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường.
Bắt giữ về hành vi vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Tại khu vực chăn nuôi của Hạ Văn Tâm, công an huyện Vĩnh Tường kiểm tra và phát hiện ba cá thể tê tê còn sống.
Khám xét khẩn cấp nơi làm việc của Hạ Văn Tâm, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường.
Phát hiện và thu giữ trong tủ đông lạnh tại đây có một cá thể tê tê và bốn cá thể rắn hổ mang chúa đã chết.
Sau khi giám định, ba cá thể tê tê còn sống được công an huyện bàn giao cho Trung tâm Cứu hộ Động vật Hoang dã.
Một cá thể tê tê và 4 cá thể rắn hổ mang chúa đã chết, bàn giao cho Bảo tàng Thiên nhiên Việt Nam bảo quản theo quy định.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa phát hiện.
Lượng lớn thuốc tân dược ngoại nhập các loại không có hóa đơn chứng từ trị giá khoảng 7 tỷ đồng.
Được vận chuyển trên xe tải ở khu vực phường 4, quận Tân Bình, tp Hcm.
Qua kiểm tra thì xe tải biển kiểm soát 29C 69268 đang dừng trong khuôn viên kho quốc nội sân bay Tân Sơn Nhất.
Đoàn kiểm tra phát hiện gần 18.200 hộp thuốc tân dược ngoại nhập các loại, không có hóa đơn chứng từ.
Có nhãn gốc bằng tiếng.
Nước ngoài không có nhãn phụ bằng tiếng Việt theo quy định.
Ước tính tổng giá trị hàng hóa là khoảng 7 tỷ đồng.
Hiện lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ số thuốc tân dược trên để xử lý theo quy định.